Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô Hà Nội đã diễn ra live show Hãy đến với anh đánh dấu 50 năm tiếng hát của nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ.
Đêm nhạc đã đem đến những cảm xúc sâu lắng trong lòng khán giả yêu mến dòng nhạc trữ tình cách mạng qua giọng hát của ông.
Sau năm thập kỷ ca hát bằng giọng ca hào sảng nhưng chứa chan tình cảm, tiếng hát của nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ đã chạm đến trái tim người mến mộ qua những ca khúc chính ca.
Bản nhạc trữ tình cách mạng Hãy đến với anh đã tái hiện nửa thế kỷ âm nhạc của một người nghệ sĩ chân chính như Quang Thọ, cống hiến cả cuộc đời cho âm nhạc.

Trong live show này còn có sự góp mặt của những học trò được nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ dìu dắt như Đăng Dương, Trọng Tấn, Tùng Dương, Khánh Linh, Lan Anh, Tân Nhàn, Quang Tú.
Vì thế live show lần này không chỉ là cuộc đối thoại giữa hai thế hệ vàng của thanh nhạc Việt Nam mà còn là cuộc gặp gỡ thầy trò đầy ấm cúng và xúc động.
Thầy Quang Thọ là một trong những người thầy dạy hát đầu tiên của Đăng Dương.
Thầy cũng là có rất là nhiều kỷ niệm gắn bó với Đăng Dương.
Thầy đồng hành với Đăng Dương rất là nhiều chương trình, từ cái việc mà đào tạo thanh nhạc cho đến việc biểu diễn với nhau mấy chục năm qua.
Cũng nhân dịp này thì cho phép anh Dương xin gửi tới thầy những lời chúc mừng tốt đẹp nhất và chúc thầy ngày càng mạnh khỏe và có nhiều cái chương trình và cái tiếng hát đến với người nghe hơn nữa.
Đêm nhạc không chỉ là lời tri ân sâu sắc của người nghệ sĩ tài danh.
Dành cho khán giả mà còn là lời tự tình về cuộc sống, về tình yêu và sự nghiệp qua những bài hát đi cùng năm tháng.